Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Cùng đoàn công tác Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng.
Đã đến thăm, tặng quà Tết cho các gia đình chính sách, người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số.
Và các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại các địa phương thuộc tỉnh Lâm Đồng.
Tại huyện Lạc Dương, đồng chí Trương Thị Mai cùng đại diện lãnh đạo Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng trao tặng 115 phần quà Tết tặng trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số, nạn nhân chất độc da cam và gia đình chính sách.
Mỗi phần quà trị giá 1 triệu đồng.
Cùng ngày tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn công tác.
Đã đến thăm, trao 50 triệu đồng, 15 phần quà, mỗi phần trị giá 1 triệu đồng và 20 thùng sữa.
Tặng 105 đối tượng bảo trợ xã hội đang sinh sống tại trung tâm.
Trước đó vào ngày 10 tháng 1, đoàn đã đến thăm trao hơn 430 phần quà Tết tặng các đối tượng chính sách.
Người nghèo, nạn nhân chất độc da cam, đồng bào dân tộc thiểu số và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Tại các huyện Đam Rông, Lâm Hà, Di Linh và Đức Trọng.
Riêng tại huyện Ba Mia Đam Rông, đoàn đã trao tặng 60 con bò trị giá 600 triệu đồng.